Hà Nội được đánh giá là một trong những thị trường tiêu thụ vật liệu xây dựng cát sỏi cao nhất cả nước.
Chính vì thế mà mặc dù tình trạng khai thác cát sỏi tràn lan gây sạt lở trên địa bàn thành phố chưa nhiều.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ rủi ro.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định mở đợt cao điểm kiểm tra xử lý các điểm khai thác tập kết cát của thủ đô.
Sau khi mở rộng địa giới hành chính từ năm 2008.
Thủ đô Hà Nội được xác định là địa bàn trọng điểm và phức tạp về khai thác, tập kết, trung chuyển cát sỏi.
Bởi nhu cầu sử dụng cát sỏi trong xây dựng của thủ đô cao nhất cả nước.
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các sở ngành quận huyện tăng cường quản lý cấp mỏ khoáng sản trên địa bàn.
Đặc biệt các mỏ cát.
Theo đó, các địa phương, lực lượng phải tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu.
Nếu để xảy ra vi phạm, người đứng đầu phải chịu trách nhiệm trước tiên.
Công an thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp với các đơn vị sở ngành có liên quan mở đợt cao điểm tổng kiểm tra.
Xử lý các điểm khai thác cát trên địa bàn, các điểm tập kết vật liệu xây dựng.
Trong đó ngoài việc duy trì các biện pháp thường xuyên và liên tục.
Cần thành lập hai tổ kiểm tra giám sát việc chấp hành của các đơn vị khai thác.
Chủ bãi tập kết, trung chuyển từ trên bờ xuống dưới nước.